Hôm qua tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân cấp cao đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án Nguyễn Hữu Vinh.
Tức blogger Anh Ba Sàm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân theo điều 258 Bộ luật Hình sự.
Hai bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Hữu Vinh, tức blogger Anh Ba Sàm, sinh năm 1956.
Trú tại quận Đống Đa, Hà Nội và Nguyễn Thị Minh Thúy, sinh năm 1980, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Vào tháng 9 năm 2013 và tháng 1 năm 2014, Nguyễn Hữu Vinh đã vào trang chủ wordpress.com.
Đăng ký lập, quản trị và sử dụng hai blog diễn đàn xã hội dân sự wordpress.com.
Blog Dân Quyền và blog chép sử Việt wordpress.com, blog chép sử Việt.

Nguyễn Hữu Vinh đã chia sẻ quyền quản trị và chỉ đạo Nguyễn Thị Minh Thúy.
Đăng trên hai blog dân quyền, chép sử Việt 24 bài viết có nội dung sai sự thật.
Không có căn cứ, tuyên truyền xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Bôi nhọ các cá nhân làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Đưa ra cái nhìn bi quan một chiều, gây hoang mang lo lắng trong dư luận quần chúng nhân dân.
Trước đó tại phiên tòa sơ thẩm ngày 23 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Vinh.
5 năm tù giam và bị cáo Thúy 3 năm tù giam về cùng tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Tại phiên tòa hôm nay, hội đồng xét xử vẫn giữ nguyên quyết định như bản án sơ thẩm.